Vào khoảng 0 giờ ngày 4 tháng 4, một vụ hỏa hoạn làm thiệt hại 5 căn nhà đã xảy ra tại chợ Vĩnh Tiến, xã Vĩnh Hòa, huyện U Minh Thượng, tỉnh Kiên Giang.
Theo ước tính ban đầu, vụ cháy gây thiệt hại lên đến gần 1 tỷ đồng.
Vào thời điểm trên, người dân phát hiện lửa bùng lên từ nhà bà Tám Hóa.
Trong ít phút, ngọn lửa đã lan nhanh qua hai nhà kế bên.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy công an huyện Vĩnh Thuận, U Minh Thượng.
Đội kiểm lâm U Minh Thượng, tỉnh Kiên Giang, đóng tại huyện An Biên đã nhanh chóng đến hiện trường.
Với hàng chục cán bộ chiến sĩ và các phương tiện chữa cháy đến hiện trường để dập lửa.
Tuy nhiên, do lúc này ngọn lửa đã bùng phát dữ dội và cháy sang các nhà bên cạnh.
Phải mất hơn 2 giờ, đám cháy mới được khống chế và dập tắt hoàn toàn.
Rất may vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người. Vụ việc đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.